Với vụ án Thuận An, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 8 bị can.
Và bị can mới nhất là Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các thủ tục tố tụng đối với bị can Dương Văn Thái được tiến hành từ ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Trong giai đoạn từ tháng 12 năm 2014 đến tháng 12 năm hai nghìn mười tám.
Tập đoàn Thuận An đã trực tiếp hoặc liên danh để tham gia và trúng các gói thầu.
Tại 16 tỉnh thành phố với tổng giá trị trên
Tỷ đồng. Đặc biệt trong năm 2022-2023, Thuận An đã phát triển rất nóng.
Và trúng nhiều gói thầu trị giá 18.000 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều gói thầu thuộc nguồn vốn chương trình phục hồi và phát triển.
Kinh tế xã hội sau Covid 19. Đến nay, các bị can như Nguyễn Duy Hưng, Phạm Thái Hà.
Dương Văn Thái và nhiều bị can khác đã khai báo với thái độ thành khẩn và chi tiết.
Làm rõ bản chất của vụ án, có những bị can đã chủ động khắc phục hậu quả thiệt hại.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra kêu gọi những ai mắc sai phạm hãy trung thực báo cáo với tổ chức.
Hoặc tự thú để được hưởng khoan hồng, người phát ngôn Bộ Công an nhấn mạnh.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án, bắt giữ hai đối tượng.
Hoàng Trung Hiếu tức Hiếu Bao và Nguyễn Công Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, để đối phó với cơ quan chức năng, Hiếu cho những người vay.
Viết giấy vay tiền.
Với số tiền cao gấp đôi so với thực tế nhằm giảm mức lãi suất cho vay dưới mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Quá trình hoạt động cho vay lãi nặng, Hiếu đã thuê Nguyễn Công Hùng làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi của những người vay.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ đầu năm 2023 đến khi bị bắt, Hoàng Trung Hiếu đã cho nhiều người.
Trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định vay với lãi suất khoảng 182,5% và thu lợi bất chính.
Trên 400 triệu đồng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Trung Hiếu, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ nhiều giấy vay tiền.
Hai khẩu súng dài khoảng 1,2 mét, trong đó có một khẩu súng tự chế và một khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Cục An toàn thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đưa ra cảnh báo về một số chiêu thức lừa đảo mới mà người dân.
Cần cảnh giác như hành vi lừa đảo cấp chứng chỉ tiếng Anh quốc tế để chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Các đối tượng này đã sử dụng danh nghĩa tổ chức Cambridge International là tổ chức không có thật để tổ chức đánh giá năng lực.
Ngoại ngữ tiếng Anh theo khung tham chiếu chung châu Âu bằng hình thức thi online và cấp chứng chỉ mang tên tổ chức.
Cambridge International, sau đó chiếm đoạt tiền của người dân. Để tránh bị lừa đảo, Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân.
Đặc biệt cẩn trọng khi đăng ký tham gia các chương trình, dịch vụ của tổ chức doanh nghiệp trên mạng xã hội.
Chỉ nên tìm đến các trang thông tin uy tín và thực hiện các bước xác minh danh tính đối tượng.
Tổ chức doanh nghiệp trước khi giao dịch tài chính, đồng thời không cung cấp thêm thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng.
Trường hợp nghi ngờ lừa đảo, người dân cần báo cho cơ quan công an, cơ quan có thẩm quyền để được hỗ trợ giải quyết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết, Trung tâm Dịch vụ Khuyến nông huyện đã phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Đường Mười.
Làm rõ nguyên nhân khiến cây sầu riêng chết hàng loạt, gây thiệt hại nặng nề cho người dân. Cụ thể, qua kiểm tra thực tế.
trường hợp nghi ngờ lừa đảo người dân cần báo cho cơ quan công an thông tin tài khoản ngân hàng
lãnh đạo ủy ban nhân dân huyện bù đăng tỉnh bình phước cho biết trung tâm dịch vụ khuyến đồng huyện đã phối hợp với ủy ban nhân dân xã đường mười
làm rõ nguyên nhân khiến cây sầu riêng trở lại
Yên tâm là cái tài sản đấy có thể được thừa kế cho thế hệ thứ hai hoặc thứ ba.
Một số chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản cũng đánh giá việc mở rộng này sẽ tránh được bất cập như trước đây.
Khi muốn sử dụng đất trong nước, người Việt Nam định cư ở nước ngoài phải nhờ người thân trong nước đứng tên thực hiện giao dịch chuyển nhượng.
Việc này đã khiến không ít tranh chấp phát sinh do nhờ người đứng tên nhận chuyển nhượng quản lý quyền sử dụng đất đai.
Thưa quý vị, những ngày này, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đông đảo người dân cả nước đang đổ về Điện Biên để cùng sống lại trong không khí hào hùng của chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Ngay từ kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, Điện Biên đã đón 180.000 lượt khách du lịch tới tham quan trải nghiệm.
Công tác tiếp đón du khách đã được Điện Biên chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng với mong muốn đem đến hình ảnh đẹp về một mảnh đất lịch sử đang trên đà phát triển.
Hòa chung vào dòng người đổ về Điện Biên những ngày này, hai vợ chồng ông Nguyễn Đức Sáu ở thành phố Hà Nội cảm thấy rất vui và hạnh phúc.
Vì mình được có mặt trên mảnh đất lịch sử vào những ngày kỷ niệm đặc biệt này.
Không chỉ được sống tại không gian lịch sử của các di tích, điểm tham quan, ông bà còn cảm nhận được sự nồng hậu và thân thiện của người dân nơi đây.
Và làm tôi không thể nào mà tả được những cái cảm xúc, nhất là đến những cái điểm di tích tham quan như thế này.
Với những cái điểm di tích tham quan ở nghĩa trang liệt sĩ đồi A1 và những cái gương anh hùng liệt sĩ đã làm cho tôi phải sống làm sao cho có ý nghĩa trong cuộc sống.
Và truyền lại những cảm hứng cho cái lớp trẻ để không thể nào coi như là bỏ quên được những cái quá khứ của ông cha này.
Và lấy cái quá khứ của ông cha.

Tại các điểm di tích, điểm tham quan tại Điện Biên đều đông kín người.
Nhưng người dân và du khách đều có chung tâm lý thoải mái và hài lòng.
Các điểm di tích, điểm tham quan đã huy động toàn bộ lực lượng viên chức và người lao động để phục vụ, hỗ trợ du khách.
Đồng thời đảm bảo đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất nhằm đáp ứng nhu cầu tham quan, trải nghiệm của du khách trong và ngoài nước.
Nội dung mà trọng tâm mà chúng tôi quan tâm đó là nguồn lực con người để chuẩn bị cho kỷ niệm 70 năm cũng như là phục vụ du khách.
Cuối năm 2023, chúng tôi đã có những cái kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng cho đội ngũ viên chức phục vụ.
Trong đó từ lực lượng bảo vệ, bán vé, soát vé, những người làm công tác chuyên môn nghiệp vụ đều được tập huấn và bồi dưỡng.
Đặc biệt ưu tiên là đội ngũ hướng dẫn viên, những người sẽ đón tiếp và truyền tải những cái lượng thông tin.
Những câu chuyện về các tài liệu hiện vật, những nhân vật lịch sử trong chiến thắng Điện Biên Phủ đến với công chúng.
Chúng tôi đã tiến hành rà soát kiểm tra toàn bộ đầy đủ các cái điểm di tích.
Đảm bảo đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất.
Đặc biệt trong năm 2024, dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chúng tôi cũng đã huy động toàn bộ lực lượng viên chức và người lao động tham gia đón tiếp và phục vụ du khách.
Và trong năm nay thì chúng tôi cũng đã được sự quan tâm của các cơ quan, các đơn vị trường học.
Cũng như là lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Chúng tôi cũng đã huy động trong công tác quét dọn, cải tạo cảnh quan.
Đặc biệt là chúng tôi huy động được 60 em sinh viên làm công tác.
Tình nguyện hướng dẫn viên tại các cái điểm di tích lịch sử quốc gia đặc biệt chiến trường Điện Biên Phủ.
Bên cạnh đó, những quầy nước miễn phí như thế này đều được đặt tại các điểm di tích, điểm tham quan.
Đó là tấm lòng của người dân Điện Biên gửi đến khách du lịch.
Sự mến khách và gần gũi ấy đã giúp xua tan cái nóng bức của Điện Biên những ngày này.
Đối với chúng tôi thì hôm nay thì cũng bảo đảm một là nước lọc, hai là nước vối, ba là nhân trần.
Đá để cho bà con nhân dân chúng ta có nhu cầu thì.
Đây cũng là một cái hoạt động rất nhỏ để chia sẻ.
Cũng thể hiện cái tình cảm của anh em cán bộ hội viên cựu chiến binh đối với đồng bào nhân dân cả nước.
Đã bớt chút thời gian về đây để dự cái ngày lễ kỷ niệm lớn của đất nước cũng diễn ra trên địa bàn.
Trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Tại Điện Biên, công suất sử dụng buồng đạt 99.
Đến nay, lượng khách du lịch đến với Điện Biên vẫn tăng cao.
Vì vậy ngành du lịch đã huy động hơn 200 nhà dân.
Đủ điều kiện lưu trú để phục vụ du khách.
Đồng thời các cơ quan chức năng tại đây đang tiếp tục tăng cường.
Các công tác quản lý chất lượng dịch vụ, giá cả dịch vụ.
Đảm bảo đón tiếp, phục vụ và để lại ấn tượng tốt đẹp cho du khách.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
kinh tế phương nam
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
kinh tế phương nam
Thưa quý vị, tổng sản phẩm trên địa bàn quý 1 năm 2024 của thành phố Hồ Chí Minh ước tăng là 6,5.
Đạt mục tiêu đề ra cũng là tốc độ cao, tăng trưởng cao nhất kể từ năm 2000.
Đây là cơ sở để Thành phố Hồ Chí Minh đạt mục tiêu tăng trưởng GRDP 7,5 cho đến 8% cho cả năm 2022.
Trở lại là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Mức tăng trưởng này rất đáng khích lệ khi trước đó.

Tổng sản phẩm trên địa bàn tp hcm chỉ tăng trưởng ở mức 5,5.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh đang tìm cách bứt phá.
Trong đó nghị quyết 98 đã và đang tạo ra một hành lang thể chế mạnh mẽ.
Là chìa khóa để giải quyết các điểm nghẽn trong phát triển thành phố và thúc đẩy tăng trưởng.
Dịch vụ vẫn là động lực chính của thành phố Hồ Chí Minh trong 3 tháng đầu năm 2024.
Đóng góp đến 71,6% vào tốc độ tăng trưởng chung và chiếm 65,6% cơ cấu nền kinh tế.
Điều đáng mừng là công nghiệp cũng có chuyển biến tốt, đóng góp 16,4% vào mức tăng chung.
Chỉ số sản xuất công nghiệp IIP quý 1 tăng 5,1%, cao hơn Hà Nội 3,6%, Đà Nẵng là 0,6.
Cần Thơ 2,1% nhưng thấp hơn Hải Phòng 12,6.
Một thông tin tích cực nữa là thành phố Hồ Chí Minh vẫn là địa phương.
Thu hút các nhà đầu tư nước ngoài với 247 dự án FDI, tăng 14,4.
Nhưng quy mô vốn hiện khá thấp, chỉ 0,44 triệu đô la Mỹ mỗi dự án.
Quý I năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi ba là 0,62 triệu đô la Mỹ mỗi dự án.
Cho thấy thành phố Hồ Chí Minh chưa thu hút được các doanh nghiệp FDI quy mô lớn.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 thì có gần 300.000 lượt khách đến với 4 tỉnh Tây Nguyên.
Nhiều nhất là các điểm du lịch thiên nhiên.
Cụ thể, theo thống kê của ngành du lịch tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum.
Vừa qua, các tỉnh này đón gần 300.000 lượt khách, doanh thu hơn 143 tỷ đồng.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch các tỉnh Tây Nguyên.
Du khách tập trung nhiều tại các điểm đến gần gũi với thiên nhiên như thác, tour tham quan rừng núi, khu du lịch sinh thái.
Trong 4 tỉnh Tây Nguyên, địa phương có lượng du khách nhiều nhất là Đắk Lắk với hơn 125.000 lượt khách.
Trong dịp lễ, Đắk Lắk diễn ra nhiều sự kiện thu hút du khách như giải chạy Đắk Lắk Marathon năm 2024.
Chương trình nghệ thuật Những người con ưu tú của Đại ngàn.
Các khu, điểm du lịch cũng chủ động tổ chức các hoạt động vui chơi.
Trong đó, thác nước đẹp nhất Tây Nguyên Ray Sáp ở huyện Krông Anna, Đắk Lắk.
Thu hút hàng chục ngàn lượt khách đến ngắm cảnh thiên nhiên hùng vĩ, đắm mình trong làn nước mát lạnh thiên nhiên.
Khu du lịch sinh thái Măng Đen ở huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum, nơi được mệnh danh Đà Lạt 2 ở Tây Nguyên.
Thu hút hơn 50.000 lượt khách.
Điểm du lịch mới này tổ chức nhiều hoạt động hấp dẫn như chương trình nghệ thuật, măng đen.
Say nhau thì về, biểu diễn nhạc rock với chủ đề sắc màu của rock.
Tỉnh Đắk Nông đón hơn 54.000 lượt khách, giảm hơn 5% so với cùng thời điểm năm 2022.
Điểm du lịch hút khách nhất là khu du lịch sinh thái Cụm Thác, Dray Sáp, Gia Long.
Năm 2023 thì cả nước ghi nhận 125 vụ ngộ độc thực phẩm, làm hơn 28 người mắc và 28 trường hợp tử vong.
Số vụ và số người bị ngộ độc đều tăng lên so với cùng kỳ của năm 2000.
Nguyên nhân phần lớn đều đến từ việc sử dụng những loại thực phẩm bẩn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vấn nạn thực phẩm bẩn không mới nhưng lại chưa bao giờ là cũ, khi càng ngày thì có những trường hợp diễn biến vô cùng phức tạp và tràn lan hơn.
Trên 20.000 kg nội tạng đông lạnh không rõ nguồn gốc vừa bị Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công an thành phố thu giữ vào ngày 5 tháng 4 vừa qua.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2023, gần 25 kg thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc trên địa bàn thành phố cũng bị thu giữ và tiêu hủy toàn bộ.
Dù liên tục có những kế hoạch tăng cường kiểm tra và xử lý, tuy nhiên, theo lực lượng quản lý thị trường, vẫn còn nhiều thách thức trong công tác đấu tranh với vấn nạn thực phẩm bẩn, đặc biệt là khi kinh doanh trực tuyến ngày càng nở rộ.

Trong bối cảnh kinh tế còn khó khăn, nhiều người bị giảm thu nhập, nên ưu tiên trên hết của họ với thực phẩm là yếu tố giá cả.
Chấp nhận mức giá rẻ, không quá để ý đến xuất xứ thật sự của thực phẩm đó, người tiêu dùng đã vô tình tiếp tay cho các tổ chức, cá nhân sản xuất, kinh doanh thực phẩm bẩn hoạt động tràn lan hơn.
Sự dễ dãi với thực phẩm ăn uống vào cơ thể, dù chỉ trong một thời gian ngắn, cũng có thể đem đến những hối hận muộn màng về sức khỏe.
Theo Box Office Việt Nam thì hiện tác phẩm Lật Mặt 7 đạt cột mốc doanh thu là 200 tỷ đồng, thu hút hơn 2 triệu lượt khán giả.
Phim có tốc độ bán vé nhanh nhất trong series.
5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, phim dẫn đầu doanh thu cách biệt so với nhiều đối thủ như phim Vây hãm kẻ trừng phạt, phim Mèo mập hoang 10 mạng, Mùa hè của Luca.
Tác phẩm đạt 102.000 vé bán trước, thu về 100 tỷ đồng sau hơn 3 ngày phát hành.
Lật Mặt phần 7 là phim Việt thứ hai trong năm đạt mốc 100 tỷ đồng.
Sau phim của Trấn Thành 520 tỷ đồng.
Trong số các địa phương thì khán giả thành phố Hồ Chí Minh đi xem Lật Mặt phần 7 nhiều nhất, chiếm 36,5%.
Kế tiếp là Bình Dương 4,7.
Tác phẩm có tỷ lệ lấp đầy suất chiếu lên đến 50%, một con số rất cao.
Phim ăn khách thứ hai dịp lễ này là Vây hãm kẻ trừng phạt, tác phẩm hành động của tài tử Hàn Quốc Ma Dong Seok đạt 19 tỷ đồng.
Phim Cái giá của hạnh phúc, phim Việt có Thái Hòa đóng chính xếp thứ tư với 6 tỷ đồng, tổng doanh thu 25 tỷ đồng.
Sau hơn một tháng cải tạo, công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đường Nguyễn Huệ được thay áo mới.
Giúp cho không gian nơi đây thoáng đãng, mát, trang trọng, đẹp hơn.
Cụ thể, hàng cây sứ được bứng mang đi trồng ở các khu vực khác trong công viên và công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Thay vào đó bằng những hoa mai tứ quý, nhiều mảng xanh được tạo lập, xen cài là các chậu hoa.
Bồn hoa rực rỡ sắc màu, phù hợp với thổ nhưỡng và khí hậu của vùng Nam Bộ trải dài khắp công viên.
Đơn vị thi công cho biết, việc thi công cải tạo đến giữa tháng 2 năm 2024 thì hoàn thành.
Riêng hoa sẽ được thay đổi thường xuyên để luôn giữ được sinh khí, màu sắc tươi mới cho khu vực.
Cùng với phố đi bộ Nguyễn Huệ, công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh được nhiều người dân thành phố yêu thích.
Du khách trong và ngoài nước đến tham quan, chụp ảnh check-in mỗi ngày, đông nhất là dịp cuối tuần.
Nơi đây cũng thường xuyên được chọn là điểm dân hương, dân hoa Chủ tịch Hồ Chí Minh vào các ngày lễ lớn và sự kiện quan trọng.
Việc cải tạo giúp cho công viên đẹp hơn, thoáng đãng hơn trước và đón nhận được nhiều phản hồi tích cực của người dân thành phố.
Mở cửa đón khách từ tháng 12 năm 2023, đến đây thì công viên bờ sông Sài Gòn đã thu hút số lượng lớn du khách đến đây tham quan.
Đặc biệt là các bạn trẻ. Khi về đêm thì bạn trẻ có thể thu vào tầm mắt khung cảnh của thành phố trong ánh điện rực rỡ sắc màu lung linh.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Công viên bờ sông Sài Gòn phía bờ Thủ Thiêm rộng khoảng 20 hectare, dài khoảng 600 m từ cầu Ba Son hướng về đường hầm sông Sài Gòn.
Bề rộng trung bình 40 m với tổng kinh phí đầu tư khoảng 90 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa.
Toàn bộ công viên được chia làm 13 hạng mục chính như khuôn viên sinh hoạt công cộng, sân sinh hoạt cộng đồng đa năng.
Chuỗi bè nổi thủy sinh, công viên đá, đài phun nước, hệ thống màn hình LED cổ động chính trị kết hợp quảng cáo.
Theo ghi nhận, thời điểm hiện tại công viên bờ sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức có nhiều bạn trẻ, khách du lịch chọn nơi này trekking.
Chụp hình với cảnh triệu đô. Khi đến đây, người tham quan có thể ngắm nhìn cả thành phố về đêm. Đây là lần đầu tiên mà.
Chị đến đây mặc dù là chị ở Sài Gòn cũng gần 15 năm rồi, nhưng mà đến đây chị cảm.
Thấy rất là thú vị, hôm nay cũng rất là vô tình là đi một cái chuyến buýt sông từ bên bến cảng qua bên đây.

và đứng ở đây khi giới thiệu khách mình cảm thấy rất tự hào bởi vì sài gòn rất tuyệt đẹp
và mình mong muốn được chia sẻ những hình ảnh đẹp nhất

Và mình mong muốn được rằng chia sẻ những cái hình ảnh nó đẹp nhất về Sài Gòn.
Đối với những cái người khách ở các tỉnh bạn.
Sau khi dọn bỏ vườn hoa hướng dương để làm tiểu cảnh.
Hiện tại, du khách có thể ngắm và check-in toàn bộ khu vực cảnh quan trung tâm như bờ sông.
Tòa nhà Bitexco, Bến Bạch Đằng.
Ngoài ra, du khách có thể tham gia vào nhiều hoạt động giải trí khác như.
Thưởng thức cà phê ven sông, tham quan bến buýt đường sông, thưởng thức nhạc, ăn uống.
Em thấy ở đây rất là đẹp, khá là đông vui, nhiều người.
Mà em cũng không cần phải tốn nhiều tiền để tìm một nơi chụp hình như vậy.
Tại em thấy ở trên mạng cũng có nhiều bạn kêu ở đây đẹp nên em đi.
Thấy ở đây nó mát mẻ nè, không khí cũng thoáng nữa, với lại có nhiều cái cảnh đẹp nữa.
Thấy ở đây kiểu nó rộng cho nên em tới.
Công viên còn bố trí thêm xe điện để vận tải hành khách tham quan xung quanh công viên.
Các hoạt động giải trí tại công viên bờ sông Sài Gòn diễn ra rất sôi nổi.
Ngoài ra, công viên bờ sông Sài Gòn cũng là một trong những địa điểm tổ chức lễ hội áo dài năm 2024.
Công viên thành phố Thủ Đức là một trong những nơi tham quan, vui chơi giải trí về đêm đẹp nhất tại Sài Gòn.
Tất nhiên là đẹp, tại vì em cũng lên Sài Gòn học tập và làm việc được tầm 6 năm rồi thì.
Khoảng cách đây so với cách đây 6 năm trước thì em cảm giác Sài Gòn mình càng ngày càng đẹp.
Và càng có nhiều chỗ để mọi người tới vui chơi và check in.
Trung tâm Phát triển Quản lý Hạ tầng tp Thủ Đức cho biết sẽ xây dựng mô hình vui chơi giải trí chuyên biệt để phục vụ người dân.
Từ đó góp phần kết nối kinh tế, xã hội của thành phố Thủ Đức với các quận khác.
Ngoài ra, công viên cũng thường xuyên tổ chức những hoạt động thường niên đánh dấu nhiều sự kiện quan trọng của thành phố.